Và có lẽ nó sẽ còn đeo đằng, ám ảnh họ trong suốt phần đời còn lại. Bệnh viện cho xe cứu thương là đưa cũng cả bốn đứa con tôi đi lên bệnh viện Long Khánh cấp cứu. Thì sau đó đến 8-9 giờ sáng gì đó tôi nghe tin báo về là cháu có đời. Rồi đến.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, sau một năm ròng rã điều tra, hung thủ vẫn không một chút manh mối nào.
Vụ án dần dần bị xếp hồ sơ. Số điều tra viên, trinh sát tham gia đánh án đều được tạm cử đi làm nhiệm vụ khác.
Nhưng vào lúc này lại xuất hiện gã nghi can đáng ngờ nhất. Làm thế nào để y lộ diện?
Xin kính mời quý vị và các bạn tiếp tục đón xem chương trình. Tôi chưa.
Có lúc nào mà tôi bỏ vụ án đấy đi vào quên lãng.
Bởi vì cái hình ảnh nó gây cho các cháu, nó gây cho tôi những cái cảm xúc luôn luôn lúc nào phải nghĩ trách nhiệm của mình.
Và chính điều đó chúng tôi đã tiếp tục đi, và đi chúng tôi đã phát hiện những thông tin rất quan trọng.
Trong quá trình sàng lọc các mối quan hệ của gia đình nạn nhân để truy tìm đối tượng, có một chi tiết được các trinh sát đặc biệt chú ý.
Trong cuộc sống hàng ngày, ông Đạt có tính cách nóng nảy nên thường xảy ra to tiếng, mâu thuẫn với hàng xóm xung quanh.
Tất cả các mối quan hệ mâu thuẫn xung đột trên đều được cho vào diện nghi vấn.
Nhưng muốn xác minh thì phải cần thời gian, và trong đó đặc biệt nổi lên là ông Đỗ Minh Hải, sinh năm 1954, nhà ở sát dãy, có quan hệ căng thẳng nhất với ông Đạt trước khi vụ nổ kinh hoàng xảy ra.
Ngọn nguồn nguyên do là bởi gia đình ông Đạt có mua một lô rẫy ở phía sau nhà ông Hải và thường xuyên để nước phân lợn tràn sang dãy nhà ông Đạt.
Ông Đạt nuôi lợn bốc mùi hôi thối sang nhà ông Hải nên hai gia đình thường xuyên xảy ra cãi vã.